Chiều nay ngày 12 tháng 11, nhiều vấn đề liên quan đến dự án luật thi hành án hình sự sửa đổi đã được các đại biểu cho ý kiến tại phiên thảo luận tổ.
Một trong những vấn đề được nhiều đại biểu cho ý kiến đó là có nên hay không đưa phạm nhân ra ngoài lao động.
Dự thảo luật thi hành án hình sự sửa đổi quy định căn cứ yêu cầu thực tế của công tác giam giữ, quản lý và tổ chức lao động dạy nghề cho phạm nhân.
Trại giam tổ chức khu sản xuất, điểm lao động, dạy nghề ngoài trại giam. Việc tổ chức khu sản xuất, điểm lao động dạy nghề ngoài trại giam do Bộ trưởng Bộ Công an, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng quy định.
Bày tỏ không đồng tình với quy định này, nhiều đại biểu cho rằng việc tổ chức cho phạm nhân lao động ngoài trại giam sẽ gây nguy cơ phạm nhân bỏ trốn và gây mất an toàn xã hội.
bài tỏ không đồng tình với quy định này nhiều đại biểu cho rằng việc tổ chức cho phạm nhân lao động ngoài chạy giam sẽ gây nguy cơ phạm nhân bỏ trốn và gây mất an toàn xã hội
Đó, quy định như dự thảo là chưa đảm bảo tính khả thi và có thể nhìn thấy trước những rủi ro, những phức tạp và nguy cơ cao là phạm nhân trốn khỏi sự kiểm soát của cán bộ quản lý trại giam.
Nhiều ý kiến đề nghị dự án luật được thông qua tại ba kỳ họp để đủ thời gian nghiên cứu, thiết kế và bảo đảm chất lượng và tính khả thi của dự án luật.